Các đặc phái viên hạt nhân hàng đầu của Hàn Quốc, Nhật Bản và Mỹ đã nhóm họp tại Seoul trong ngày 3 tháng 6.
Để thảo luận về hợp tác ba bên và vấn đề liên quan đến Triều Tiên.
Cuộc gặp diễn ra giữa đặc phái viên của Hàn Quốc về hòa bình và các vấn đề an ninh trên bán đảo Triều Tiên.
Ông Kim Gun và người đồng cấp Mỹ Sung Kim cùng người đồng cấp Nhật Bản Takehiro Funakoshi.
Đây là cuộc đàm phán ba bên trực tiếp đầu tiên kể từ khi cuộc họp tại Hawaii, Mỹ vào hồi tháng 2 năm nay.
Và kể từ khi ông Yoon suk yeol nhậm chức tổng thống Hàn Quốc vào tháng trước.
Theo hãng tin Yonhap, tại cuộc họp, các quan chức tái khẳng định cam kết tìm cách thức nối lại đối thoại hòa bình với Bình Nhưỡng.
Nhằm đạt được mục tiêu cuối cùng là phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên.
Ông Sung Kim cho biết Mỹ đã sẵn sàng cùng các đồng minh Nhật Bản và Hàn Quốc đối phó với các tình huống bất ngờ trên bán đảo Triều Tiên.
Trong bối cảnh ngày càng có nhiều đồn đoán rằng Triều Tiên đã hoàn tất công tác chuẩn bị cho một vụ thử hạt nhân.